Do ảnh hưởng của một đợt không khí lạnh mạnh từ phía Bắc tăng cường xuống, kết hợp với tác động của vùng hội tụ gió trên cao.
Đã khiến nhiệt độ trên địa bàn tỉnh Lào Cai đồng loạt giảm sâu, trời rét đậm rét hại. Đặc biệt chiều qua, tại khu vực đỉnh Phan Xipang đã bất ngờ xuất hiện tuyết rơi.
Tuyết rơi bất ngờ đã khiến du khách đang có mặt tại khu vực đỉnh Phan Xipang vô cùng ngỡ ngàng, thích thú khi được chứng kiến những bông tuyết đầu mùa lất phất rơi.
Chỉ sau lễ Giáng sinh một ngày. Để phục vụ du khách săn băng tuyết, cáp treo Phan Xipang cho biết sẽ mở cửa đón khách cả những ngày trong tuần.
Thay chỉ vì mở cửa cuối tuần theo lịch.
Theo Đài khí tượng Thủy văn Lào Cai, trong những ngày tới, nhiệt độ sẽ tiếp tục giảm sâu.
Các khu vực có núi có độ cao từ 2.600 m trở lên có khả năng xảy ra băng giá, sau là sương muối.
Do đó, người dân, nhất là các huyện miền núi cần chủ động phòng chống băng giá, sương muối, rét đậm, rét hại cho cây trồng vật nuôi trong những ngày tới.